Tuy nhiên, việc này mới chỉ đáp ứng được yêu cầu về mặt kỹ thuật.
Tình trạng xâm hại lấn chiếm di tích, trùng tu không đúng tinh thần của luật di sản văn hóa.
Làm biến dạng giá trị di tích, thất thoát cổ vật xảy ra ở một số di tích.
Đồng thời, nhu cầu phát triển tham quan, khám phá du lịch của người dân ngày một lớn.
Cũng ảnh hưởng không nhỏ đến việc quản lý, bảo tồn, gìn giữ các di tích.
Thưa vị khách mời, qua phóng sự mà chúng ta vừa mới theo dõi ở trên thì.
Không phải mới chỉ có một đến hai trường hợp trùng tu di tích không đúng cách.
Khiến nhiều người dân và nhà nghiên cứu phải lên tiếng.
Mà trên thực tế đã có khá nhiều những công trình trùng tu di tích.
Mà gây ra bức xúc vì là quá trình trùng tu không đảm bảo yêu cầu.
Vậy thì theo hai vị khách mời, đâu là nguyên nhân mà dẫn đến thực trạng này ạ?
Tuy rằng pháp luật có đặt ra, tuy rằng cái nhận thức nó cao lên.
Nhưng mà vấn đề người ta chưa coi trọng cái trí tuệ.
Người ta chưa coi trọng cái giá trị thực về vấn đề lịch sử và văn hóa xã hội của người xưa để lại.
Cho nên rằng họ hay làm một cách có phần còn hơi tùy tiện.
Chẳng hạn như lát kín hết cả.
Trong khi người xưa mọi cái chi tiết của họ đều được gắn với một ý nghĩa nhất định nào đấy.
Chẳng hạn như lát sân, những cái mạch thẳng đâm vào mặt thần là người xưa không có.
Thì nay họ lát kín đi và những các cái mạch đó tùy tiện.
Sự tùy tiện ấy là sự không hiểu biết.
Hiện nay đánh giá về cái sự không hiểu biết của các nhà.
Tu bổ di tích ấy là nó còn rất lớn.
Cái điều thứ hai là khi họ đã không hiểu kỹ.
Nhưng họ rất ngại gặp những cái người nghiên cứu.
Mà những người nghiên cứu họ chỉ dẫn cho.
Thì nó sẽ đỡ, nó tránh được rất nhiều sai lầm.
Cái điều đó là chúng tôi thấy nó rõ ràng.
Qua cái công tác tu bổ di tích trong thời gian vừa qua.
Thì thấy rằng là cái hoạt động đào tạo.
Của chúng ta là còn yếu kém, còn thiếu rất là nhiều.
Chúng ta mới chỉ có trường Đại học Văn hóa Thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Văn hóa Hà Nội.
Rồi viện bảo tồn di tích, đào tạo những người trong cái lĩnh vực tu bổ di tích.
Còn lại các cái trường khác thì chúng ta đào tạo trong cái lĩnh vực này hầu như chưa có.
Đây chính là cái nhược điểm mà nó dẫn đến những cái sai phạm.
Trong hoạt động tu bổ di tích trong thời gian trước đây.
Trong thời gian trước đây.
Và vì vậy thì qua cái việc này thì cái văn bản quy phạm pháp luật.
Cũng đã đề xuất để các cái trường đại học này trong thời gian tới.
Nhà nước quan tâm để xây dựng những cái khoa hoặc những cái chuyên ngành.
Liên quan đến hoạt động đào tạo tu bổ di tích.
Để góp phần nâng cao cái hàm lượng khoa học.
Trong các cái vấn đề tu bổ di tích của chúng ta trong thời gian tới.
Tránh được giảm dần đến mức tối đa.
Trong cái việc sai phạm trong hoạt động tu bổ di tích của chúng ta trong thời gian tương lai.
Chúng tôi thì cũng rất muốn là ông chia sẻ thêm về những cái dự định của Cục Di sản Văn hóa.
Để cho cái việc trùng tu di tích của chúng ta sẽ đảm bảo là các di tích đó.
Được bảo tồn chứ không phải là làm mới những cái di tích của chúng ta bây giờ?
Một là hiện tại thì chúng ta Cục Di sản Văn hóa là sẽ tham mưu cho lãnh đạo bộ.
Để yêu cầu cũng như là giám sát cái việc thực hiện nghiêm.
Các cái quy định của pháp luật về di sản văn hóa đã được ban hành trong thời gian vừa qua.
Chúng tôi nghĩ rằng trong thời gian hiện tại, thực hiện tốt được những cái quy định đấy.

Đã phần nào cơ bản để mà giữ cho cái hoạt động tu bổ di tích nó đi đúng hướng.
Tránh được những cái sai phạm không đáng có trong hoạt động này.
Hàng năm thì Bộ Văn hóa cũng đều nhắc nhở ngành văn hóa.
Cũng như chính quyền, ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Trong cái việc là quản lý chặt chẽ các cái hoạt động tu bổ di tích.
Theo đúng quy định của pháp luật về di sản văn hóa.
Và tổ chức các cái khóa học cho các cái đơn vị cá nhân mà trực tiếp quản lý di tích đấy.
Để nắm bắt hiểu rõ thêm.
Về các cái quy định pháp luật quản lý hoạt động tu bổ di tích.
Cũng như quản lý di tích.
Và nâng cao những cái hiểu biết về di tích của mình.
Đối với cả các cái di tích này.
Trong đó có việc yêu cầu là các ban quản lý trực tiếp di tích.
Là phải ban hành trách nhiệm cụ thể của từng cá nhân.
Quy định cụ thể những nội dung mà phải quản lý đối với di tích đấy.
Đấy là những cái mà chúng tôi nghĩ rằng.
Nếu chính quyền địa phương, ủy ban nhân dân các cấp, tổ chức cá nhân.
Tham gia trực tiếp quản lý các di tích.
Thực hiện đầy đủ những quy định này.
Thì chúng tôi nghĩ rằng hạn chế về vi phạm tu bổ di tích sẽ.
Sẽ hạn chế rất nhiều trong thời gian hiện tại.
Còn trong tương lai thì ngày càng đẩy mạnh hơn.
Các cái công tác nghiên cứu khoa học về tu bổ di tích.
Ví dụ như chúng tôi cũng đã định hướng là sẽ hoàn thiện.
Các cái chỉ tiêu định mức liên quan đến các hoạt động tu bổ di tích.
Phối hợp nhiều hơn nữa các hoạt động hợp tác quốc tế.
Trong lĩnh vực tu bổ di tích.
Cũng như là tăng cường đào tạo cho cái đội ngũ cán bộ quản lý di sản văn hóa của mình.
Trong thời gian tới thì sẽ giảm dần được những cái tồn tại.
Trong cái hoạt động tu bổ di tích cũng như là quản lý di tích nói chung.
Vậy còn nhà nghiên cứu di sản văn hóa Trần Lâm Biền.
Là một người có chuyên môn và nhiều tình cảm và tâm huyết.
Cho lĩnh vực di sản văn hóa.
Chúng tôi cũng rất muốn lắng nghe ý kiến của ông về việc là.
Những cái giải pháp thiết thực để cho cái việc trùng tu tôn tạo di tích của chúng ta.
Đạt hiệu quả nhiều hơn.
Tôi thấy như thế này, đối với lại di sản văn hóa.
Muốn tu bổ cho nó tốt đẹp.
Người ta thường hay nói đến cái tâm.
Nhưng cái tâm thì không giải quyết được vấn đề.
Cái tâm chỉ là một phạm trù, một mặt thôi.
Chứ còn cái tuệ mới là cái chính.
Cái điều đầu tiên, cái tuệ là phải hiểu biết nó.
Và cái pháp luật là cái để ràng buộc anh.
Nhưng mà đòi hỏi chính những người tu bổ di tích ấy.
Là phải có yêu quý thực sự đối với di tích.
Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông Trần Lâm Biền.
Và cảm ơn hai vị khách mời đã đến với trường quay của Truyền hình Nhân dân ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, rất hy vọng rằng những kiến nghị giải pháp.
Mà chúng ta đang cùng thảo luận có cơ hội để đi vào thực tiễn.
Và khi đó, những di tích văn hóa, những dấu ấn của lịch.
sẽ luôn đạt hiệu quả
Sẽ luôn được những thế hệ sau này tiếp tục bảo tồn.
Và giữ được những giá trị của nó bền lâu với thời gian.
Đến đây thời lượng của chương trình Góc nhìn văn hóa cũng đã hết.